Liên quan đến yêu cầu Campuchia chia sẻ thông tin về dự án kênh đào Funanteko.
còn gọi là kênh Phù Nam, trong một cuộc họp diễn ra vào ngày 7 tháng 5.
Phó Thủ tướng Campuchia Sun Chanthol tuyên bố nước này không có nghĩa vụ cung cấp thêm thông tin.
Và sẽ không tham vấn với các quốc gia trong khu vực về dự án kênh đảo Funanteko.
Ông Sun Chanthol đã dẫn Hiệp định Mekong năm 1995 quy định rằng các hoạt động ảnh hưởng.
Đến các nhánh của con sông phải được thông báo cho Ủy ban Liên hợp của Ủy hội sông Mekong.
Ông Sun Chanthol khẳng định Campuchia đã thực hiện trách nhiệm này bằng thông báo về kênh đào Phù Nam Techo.
Cho Ủy ban vào ngày 8 tháng 8 năm 2023.
Đồng thời, Campuchia có nghĩa vụ thông báo cho Ủy ban hỗn hợp biết trước khi tiến hành xây dựng.
Và không bắt buộc phải tham vấn trước hoặc phải có thỏa thuận cụ thể từ các nước thành viên Ủy hội sông Mekong.
Phó Thủ tướng Campuchia giải thích rằng kênh đào Funanteko chỉ sử dụng sông Ba Sắc.
Vốn chỉ là nhánh của sông Mekong.
Ông Sun Chanthol nhắc lại lập trường của Campuchia rằng nước này không lơ là trách nhiệm chia sẻ thông tin chi tiết.
Về dự án Funanteko cho Việt Nam, cả chính thức và không chính thức.
Tuy nhiên, ông này nhấn mạnh, nếu cần thông tin đó, vui lòng yêu cầu Ủy hội sông Mekong cung cấp thông tin.
Giải thích về lo ngại kênh đào Funanteko làm giảm lưu lượng sông Mekong.
Phó Thủ tướng Campuchia nói rằng dự án chỉ cần 5 mét khối trên giây, tương đương với 0,053% lưu lượng sông.
Còn dòng chảy sông Mekong là 8.000 mét khối mỗi giây.
Vì vậy, Phó Thủ tướng Campuchia cho rằng lượng nước được chuyển hướng chỉ bằng một giọt nước trong xô.
Ông Sun Chanthol khẳng định kênh đào Funanteko thậm chí còn góp phần giảm nhẹ lũ lụt ở miền Nam Việt Nam.
Chúng tôi hướng tới một dự án không chỉ mang lại lợi ích cho Campuchia mà còn cho các nước láng giềng của chúng tôi.
Ngoài ra, nhà lãnh đạo Campuchia cũng nhấn mạnh dự án kênh đào Funanteko có sự tham gia của nhiều tổ chức.
Như Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản, Ngân hàng Phát triển châu Á, Ban Thư ký Ủy hội sông Mekong.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn vận tải đường thủy CCCC, một công ty con của công ty xây dựng giao thông Trung Quốc.
Theo Hiệp định Mekong năm 1995, các dự án ảnh hưởng dòng chính của sông phải được Ủy hội sông Mekong xem xét kỹ thuật.
Nhận ý kiến đóng góp từ các quốc gia thành viên, bao gồm Việt Nam, Lào và Thái Lan.
Đây là các căn cứ pháp lý quốc tế quan trọng cho Việt Nam, đòi hỏi phía Campuchia phải lấy ý kiến rộng rãi từ các nước trong khu vực về dự án kênh đào này.
Tuy nhiên, Ủy hội sông Mekong cho hay Campuchia không chia sẻ kết quả nghiên cứu khả thi của dự án kênh đào.
Dù họ đã nhiều lần đề nghị và hai lần gửi công văn vào tháng 8 và tháng 10 2023.
Phó Thủ tướng Campuchia cho biết, 33% hàng xuất nhập khẩu của Campuchia hiện nay được vận chuyển dọc sông Mekong rồi tới các cảng của Việt Nam.
Dự án kênh Funanteko được kỳ vọng sẽ giảm 70% lượng hàng đi và đến Campuchia qua cảng Việt Nam.
Tuyến đường ngắn hơn từ Phnom Penh ra biển qua kênh Funanteko còn giúp giảm phát thải khí nhà kính.
Dự án kênh đào Funanteko được Hội đồng Bộ trưởng Campuchia phê chuẩn vào tháng 5 2019.
Dự kiến kết nối cảng sông Phnom Penh với Vịnh Thái Lan ở Tây Nam Campuchia, đi qua các tỉnh Kanda, Takeo, Kampot và Kep.
Theo tài liệu Campuchia trình lên Ủy hội sông Mekong vào tháng 8 2022.
Kênh Funanteko sẽ bắt đầu hoạt động từ năm 2028.
Dự án có trị giá ước tính 1,7 tỷ USD, dự kiến do công ty Trung Quốc thực hiện theo hình thức xây dựng, vận hành, chuyển giao.
Theo thiết kế, dự án kênh đào Phù Nam Techo sẽ xây dựng 3 đập thủy điện, 11 cây cầu, lối đi ven bờ dài 208 km.
Và cung cấp hỗ trợ giao thông thủy cũng như các cơ sở hạ tầng xuyên sông khác.
Mùng 5 tháng 5, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng đề nghị Campuchia phối hợp với các bên.
Đánh giá đầy đủ tác động của dự án kênh đào Funanteko đối với nguồn nước và môi trường sinh thái tiểu vùng sông Mekong.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam cho biết, đối với dự án kênh đào Funanteko, Việt Nam rất quan tâm.
tôn trọng lợi ích chính đáng của campuchia theo tinh thần hiệp định mekong một nghìn chín trăm tám mươi
Phù hợp với các quy định liên quan của Ủy hội sông Mekong và quan hệ láng giềng hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Vào ngày 6 tháng 5, trong cuộc tiếp Phó Thủ tướng Campuchia tại Hà Nội, Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định.
Việt Nam mong muốn cùng Campuchia và các quốc gia trong lưu vực sông Mekong hợp tác chặt chẽ trong các hoạt động sử dụng.
Quản lý, bảo vệ và phát triển bền vững dòng sông Mekong trên cơ sở Hiệp định Mekong và các quy định của Ủy hội sông Mekong quốc tế.
Bảo đảm hài hòa lợi ích của các quốc gia ven sông vì sự phát triển bền vững của lưu vực, lợi ích của cộng đồng người dân trên lưu vực.
Ngày 5 tháng 5, trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam trước những phát biểu gần đây của phía Campuchia.
Về việc triển khai dự án kênh đào Funanteko, tên tiếng Việt là Phù Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng nhấn mạnh.
Việt Nam luôn coi trọng, dành ưu tiên hàng đầu cho mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện.
Bền vững lâu dài với Campuchia trong chính sách đối ngoại của mình.
Mong muốn quan hệ hai nước ngày càng phát triển đi vào chiều sâu.
Thiết thực, hiệu quả trên các lĩnh vực vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Lãnh đạo hai đảng, hai nhà nước đã khẳng định truyền thống lịch sử quan hệ đoàn kết gắn bó Việt Nam Campuchia.
Là nhân tố hết sức quan trọng, là nguồn sức mạnh to lớn đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Bảo vệ độc lập trước đây cũng như công cuộc xây dựng và phát triển của mỗi nước ngày nay.
Việt Nam luôn ủng hộ, vui mừng và đánh giá cao về những thành tựu Campuchia đã đạt được trong thời gian qua.
Đối với dự án kênh đào Funanteko, Việt Nam rất quan tâm và tôn trọng lợi ích chính đáng của Campuchia.
Theo tinh thần của Hiệp định Mekong 1995, phù hợp với các quy định liên quan của Ủy hội sông Mekong.
Và quan hệ láng giềng hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết.
Chúng tôi mong rằng Campuchia tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Việt Nam và các nước trong Ủy hội sông Mekong.
Chia sẻ thông tin, đánh giá đầy đủ tác động của dự án này đối với nguồn nước, tài nguyên nước.
Và môi trường sinh thái của khu vực tiểu vùng sông Mekong cùng các biện pháp quản lý phù hợp.
Nhằm bảo đảm hài hòa lợi ích của các quốc gia ven sông, quản lý sử dụng hiệu quả và bền vững nguồn nước.
Và tài nguyên nước sông Mekong, vì sự phát triển bền vững của lưu vực, tình đoàn kết gắn bó giữa các quốc gia ven sông.
Và tương lai của các thế hệ mai sau.
Dự án kênh đào Funanteko được Hội đồng Bộ trưởng Campuchia phê chuẩn vào tháng 5.
2023, dự kiến dài 180 km, nối cảng sông Phnom Penh với vịnh Thái Lan ở Tây Nam Campuchia.
Đi qua các tỉnh Kandan, Takeo, Kampot và Kep.
Theo tài liệu Campuchia trình lên Ủy hội sông Mekong vào tháng 8 2023, kênh Funanteko sẽ bắt đầu hoạt động từ năm 2024.
Dự án có trị giá ước tính 1,7 tỷ USD, dự kiến do công ty Trung Quốc thực hiện theo hình thức xây dựng, vận hành, chuyển giao.
Chủ tịch Thượng viện Campuchia Hun Sen ngày 9 tháng 4 bác bỏ thông tin cho rằng dự án kênh.
Đảo Funanteko có thể tạo điều kiện cho chiến hạm Trung Quốc đi vào sông Mekong.
Ông cho rằng kênh đào hoàn toàn phục vụ lợi ích kinh tế xã hội khi mở ra thêm tuyến đường thủy đến khu vực Tây Nam Campuchia.
Bên cạnh những tuyến hiện có ở sông Mekong và sẽ không ảnh hưởng đến dòng nước.
Thủ tướng Campuchia Hun Manet ngày 28 tháng 4 nói dự án kênh đảo Funanteko đã được xem xét kỹ lưỡng suốt 26 tháng.
Nhằm nâng cao phúc lợi cho toàn bộ người dân Campuchia, tuyên bố sẽ thúc đẩy tầm nhìn của ông Hun Sen về hiện thực hóa dự án này.
Tuy nhiên, Funanteko cũng làm dấy lên một số quan ngại về môi trường và kinh tế.
Thậm chí một số người cho rằng kênh đào có thể tạo điều kiện cho tàu chiến Trung Quốc từ Vịnh Thái Lan đi sâu vào nội địa Campuchia.
Vấn đề gây quan ngại hàng đầu của dự án này là nguy cơ thay đổi dòng chảy của sông Mekong.
Các nghiên cứu do chương trình Đông Nam Á thuộc Trung tâm Stimson, trụ sở tại Mỹ, tiến hành cho thấy kênh đào khi được xây dựng sẽ đóng vai trò như một con đập.
Ngăn nước từ thượng nguồn chảy tới những khu vực quan trọng ở hạ nguồn sông Mekong.
Việc chuyển hướng dòng chảy từ sông Mekong và kênh đào Funanteko có thể tạo ra vùng trũng ngập ở phía bắc con kênh và vùng khô hạn ở phía nam.
Điều đó sẽ tác động đáng kể đến hoạt động nông nghiệp, đe dọa môi trường sống của các loài sinh vật trong khu vực.
Quá trình thi công cũng đòi hỏi phải di dời lượng lớn trong 1,6 triệu dân hiện sinh sống dọc hai bên kênh đào dự kiến.
Điều này sẽ tạo ra nhiều gián đoạn, bất tiện cho nhiều cộng đồng dân cư, theo chương trình Đông Nam Á.
Hiện chưa có nhiều thông tin công khai về cách thức Campuchia dự định triển khai để giảm thiểu tác động của dự án kênh đào Funanteko.
Đến cuộc sống của người dân ở khu vực liên quan dòng chảy Mekong.
Giới quan sát cũng hoài nghi tính khả thi của dự án trong bối cảnh kinh tế Trung Quốc đang giảm tốc.
Trong họp báo ngày 11 tháng 4, Phó phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Đoàn Khắc Việt cho biết.
Việt Nam rất quan tâm đến dự án kênh Funanteko và đã đề nghị phía Campuchia phối hợp chặt chẽ với Việt Nam.
Ủy hội sông Mekong và quốc tế trong chia sẻ thông tin, đánh giá tác động của công trình đối với tài nguyên nước.
Môi trường sinh thái của khu vực đồng bằng sông Cửu Long nhằm đảm bảo hài hòa lợi ích của các quốc gia ven sông.
Và người dân sống trong khu vực.
Tại hội nghị tham vấn tại Cần Thơ về đề xuất dự án kênh đào Funanteko của Campuchia ngày 23 tháng.
Tiến sĩ Lê Anh Tuấn, giảng viên chính khoa Môi trường và Tài nguyên, Đại học Cần Thơ cho rằng.
Việc triển khai dự án sẽ ảnh hưởng rất lớn, khiến lượng nước từ dòng Mekong về miền Tây có thể giảm 50%.
Theo tiến sĩ Lê Anh Tuấn, kênh Funanteko khi vận hành, miền Tây Việt Nam sẽ gia tăng tình trạng thiếu nước ngọt trong sinh hoạt.
Canh tác, sản xuất, mặn xâm nhập sâu và nhiều hơn, các hệ sinh thái sẽ bị đảo lộn.
Phó giáo sư tiến sĩ Văn Phạm Đăng Trí, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Biến đổi Khí hậu, Đại học Cần Thơ cũng bày tỏ lo ngại.
Dự án kênh Funanteko ảnh hưởng tiêu cực môi trường và hệ thống nước sông Mekong, đặc biệt là dòng hạ lưu từ Campuchia về Việt Nam.
Ông phân tích, những năm gần đây, dòng Mekong đối mặt thách thức rõ rệt từ các đợt hạn hán nghiêm trọng vào mùa khô.
trong el nino hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu và hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Các dự báo về biến đổi khí hậu cũng cho thấy sự gián đoạn của chu kỳ gió mùa tự nhiên, tức là thời tiết sẽ ngày càng trở nên cực đoan hơn.
Dẫn đến tăng tần suất hạn hán, lũ lụt, xâm nhập mặn.
Trong khi đó, kênh đào Funanteko sẽ chi phối nguồn nước, làm thay đổi dòng thủy văn, dẫn đến các vấn đề về môi trường nước và hệ sinh thái ngày càng trầm trọng hơn.
Việc này không chỉ tác động Việt Nam mà cả người dân Campuchia ở hạ nguồn của kênh này cũng bị ảnh hưởng.
Cụ thể là bất lợi cho nông nghiệp như sản xuất lúa, nông sản thủy sản, công nghiệp và cả đời sống người dân.
Trong bối cảnh hiện tại, ông cho rằng Việt Nam cần đặt ra các vấn đề của kênh đào này và thông qua Ủy hội sông Mekong để quốc tế hóa nó.
Tạo áp lực để phía Campuchia có báo cáo đầy đủ và chi tiết hơn.
Song song đó, các nhà chức trách Việt Nam cần làm chặt chẽ hơn với các nhà khoa học trong và ngoài nước để đánh giá rõ tác động, hậu quả của dòng kênh này trong tương lai.
Tiến sĩ Nguyễn Nghĩa Hùng, Viện Phó Khoa học Thủy lợi miền Nam cho biết, quá trình theo dõi và cập nhật liên tục các thay đổi khí tượng thủy văn ở lưu vực sông Mekong cho thấy.
Việc phát triển thủy điện và nông nghiệp ở thượng nguồn gây nhiều tác động đến hạ nguồn.
Cụ thể, xu thế lũ nhỏ đi, số năm lũ lớn ít đi, phù sa giảm, điều tiết của biển hồ giảm, dòng chảy kiệt trái quy luật, đầu mùa khô và đầu mùa mưa dòng chảy thấp.
Làm mặn đến sớm, số năm hạn mặn lịch sử xuất hiện trở lại dày hơn, cụ thể là 2015, 2016, 2019,
2020, 2023, 2024. Trong bối cảnh đồng bằng đã và đang bị định hình lại bởi các thay đổi trên, Campuchia khởi công tuyến kênh giao thông thủy Funan Techo sẽ làm gia tăng các quan ngại về hạn và xâm nhập mặn trên đồng bằng.
Theo đại diện của Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam, các thông tin về dự án mà phía Campuchia cung cấp cho Ủy hội sông Mekong.
Theo thông báo vào ngày 8 tháng 8 2023 còn rất ít, chưa đủ để đánh giá đầy đủ tác động gia tăng đến nguồn nước, phù sa, sạt lở và xâm nhập mặn.
Ông cho rằng dự án cần có thêm các thông tin về quy trình vận hành của cả tuyến giao thông nói chung và các khóa van nói riêng.
Giám sát lưu lượng qua tuyến kênh so với mức công bố bình quân là 3,6 mét khối trên giây.
Mục đích khác của tuyến kênh, ví dụ như phục vụ sản xuất nông nghiệp, kết nối của tuyến kênh với các sông hiện hữu cắt ngang.
Các giải pháp giảm thiểu tác động bất lợi với sự cố giao thông thủy như tràn dầu, chất ô nhiễm nguy hại.
Đồng bằng sông Cửu Long có diện tích khoảng 40.000 km vuông, là nơi sinh sống của hơn 17,4 triệu người.
Nơi đây chiếm 50% sản lượng lúa gạo, 65% thủy sản nuôi trồng và đóng góp 17% GDP cả nước.
Vùng đất này đang chịu ảnh hưởng hạn mặn nghiêm trọng, được đánh giá là một trong ba đồng bằng trên thế giới chịu tác động nặng nề nhất của biến đổi khí.